Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, từ xưa đến nay, người dân tộc Thái đã có rất nhiều kinh nghiệm trong việc đào mương, dựng cọ nước, bắc các máng nước tưới tiêu cho đồng ruộng của mình. Bởi vậy mới có câu, người Xá ăn theo lửa và người Thái ăn theo nước. Nước có một vị trí, vai trò vô cùng quan trọng trong đời sống của người Thái. Và cũng từ đây sản sinh ra rất nhiều những nét văn hóa độc đáo, mà trong đó phải kể đến lễ hội cầu mưa. Trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay, mời quý vị và

hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thơ của tỉnh Sơn La, cũng là nơi cư trú lâu đời của người Thái trắng. Ta lại thấy những bản làng người Thái thường tụ cư bên con sông, con suối, những nơi dồi dào nguồn nước.
Có lẽ chính cuộc sống gắn với sự vơi đầy của con nước suốt hàng trăm năm qua đã khiến người Thái hình thành nên cả một đời sống vật chất và tinh thần vô cùng phong phú.
Từ những món ăn truyền thống độc đáo tới lễ cầu mưa linh thiêng, kỳ bí vẫn thường diễn ra hàng năm.

Chúng tôi đến Mộc Châu vào một ngày tháng 2 âm lịch, khi những rừng mơ, rừng mận xanh mướt trải dài miên man đang vào mùa quả chín.
Tìm đến nhà ông Vì Văn Lít, một trong những người đã có công phục dựng lại lễ cầu mưa của người Thái ở Mộc Châu.
Thái, cây vạn vật là vô cùng quan trọng, bởi qua hình tượng của những con trai, con ốc, con chim, con ve hay những dụng cụ sinh hoạt của người dân, lời khấn sẽ được gửi lên ông Then, tức ông trời.
Mỗi vật đều tượng trưng cho sự khô hạn và khát khao có một nguồn nước để vạn vật sinh sống, cây cỏ tốt tươi.
Với ý nghĩa đó nên suốt cả tuần nay, dân bản đã cùng nhau làm cây hoa vạn vật.
Tuy lễ cầu mưa năm nào cũng diễn ra, nhưng có một điều đặc biệt là người Thái không bao giờ sử dụng lại cây cũ.
Cây vạn vật luôn luôn phải được làm mới như một sự thành kính dâng lên cho ông trời.
Năm nào mình cũng phải làm cây mới.
Mỗi một năm mình phải cầu những.
Nhiều những cái may mắn cho tất cả muôn dân trăm họ dưới trần gian.
Thì tất cả những cây hoa vạn vật mình phải làm cho nó đẹp.
Mấy cả mình phải lấy cái mới để cầu xin lộc của năm mới đấy.
Để làm ăn, ví dụ như người dân thì trồng ngô, ngô cũng phải tốt tươi này.
Trồng lúa, lúa cũng phải bội thu.
Đời sống của nhân dân được ấm no, sức khỏe được mạnh khỏe.
Đấy, đấy là cho nên là phải chọn cây mới.
Mà như chúng ta thường gọi là nghề cây nêu, nhưng người Thái thì người ta có thể là cây vạn hoa hay là cây vũ trụ.
Thì cái cây này nó đặc trưng cho tất cả các tầng sinh sôi trong cuộc sống của con người.
Từ dưới nước cho đến trên trời cho đến xung quanh, tất cả được treo lên đây.
Người ta làm những hình như là con ốc, con trai, rồi là con chim, con ve, con ong, rồi bắp ngô, bắp tất cả những cái gì đó.
Ta có thể nói là cây này là một cây đặc trưng bởi vì cũng cầu mong cho tất cả mọi vật, cái cách mà suy nghĩ của người Thái làm được sống tự nhiên.
Được sống hòa mình chung với tất cả thiên nhiên.
Bên cạnh công tác chuẩn bị thì một trong những nghi lễ quan trọng diễn ra đầu tiên của lễ cầu mưa đó là lễ cúng thổ địa và cúng ở mó nước.
Lễ cúng này thường tổ chức vào ngày 14 tháng 2 âm lịch, trước ngày diễn ra lễ hội chính.
Với lễ cúng thổ địa, người dân thường tổ chức ngay tại nhà văn hóa của bản.
Mâm lễ cũng được làm đơn giản.
Chỉ gồm một con gà, xôi, rượu và đặc biệt là phải có thêm chiếc áo của trưởng bản.
Người đứng đầu tổ chức lễ cầu mưa để thầy cúng báo cáo với thổ thần thổ địa.
Sau khi lễ cúng kết thúc, cũng là lúc mọi người phải chuẩn bị đầy đủ lễ vật để tiếp tục cúng thần nước tại mó nước đầu nguồn.
Nghi lễ này do một số người đại diện tiến hành.
Theo chân mọi người, chúng tôi cũng ra mò nước tham dự lễ cúng.
Để diễn ra nghi lễ quan trọng này, ngay từ hôm trước, những người đàn ông trong bản đã ra mò nước dựng lán thờ.
Theo suy nghĩ của người Thái, đây được coi như một ngôi nhà mời thần linh về trú ngụ, thể hiện tấm lòng thành kính của dân bản đối với thần linh.
đồ lễ sẽ được chia lạc với các thần linh
đồ lễ sẽ được chia lạc với các thần linh
Mâm, một mâm đặt bên dưới để cúng thần thổ địa sinh sống tại khu vực mó nước.
Với một dân tộc có nền văn minh nông nghiệp lúa nước, thì niềm tin vào một vị thần cai quản đất đai, che chở bảo vệ cho con người là rất quan trọng.
Đồng bào tin rằng muốn lập bản, làm ruộng, làm nương, bắt cá, nuôi con vật đều phải xin.

Và ngày hôm nay, những người đại diện cho bản làng sẽ có.
Lễ mọn dâng lên thần, gửi tới thần những lời cúng khấn, có nội dung báo cáo về việc sẽ tổ chức lễ cầu mưa.
Cầu xin thần thổ địa cho phép và bảo vệ dân bản tổ chức lễ cầu mưa được suôn sẻ, thuận lợi.

Với mâm cúng dành cho thần.

Được dân bản thành kính đặt trong lá.
những đồ lễ mang đặc trưng trong lễ cúng thần nước
Những đồ lễ mang đặc trưng trong lễ cúng thần nước.
Gồm có những quả trứng được nhuộm màu.
Một con vịt luộc, xôi nhiều màu sắc.
Với ước mong của con người gửi tới các vị thủy thần.

Đó điều hòa lượng nước hàng năm.
Để nhân dân cày cấy thuận lợi.
Mưa thuận gió hòa, sinh sôi nảy.
nguồn nước như một phúc thần
Nguồn nước như một phúc thần.
Nước với thuần.
Nước thì.

Phải có cả cái giỏ trứng.
Với là trứng đỏ, trứng.
Đen, trứng xanh.
Các màu trứng đấy tượng trưng cho trứng rồng.
Sau khi mình cúng xong.
Thì những cái quả trứng.
Đấy là vứt vào trong mó nước.
Đấy, xong mới.
Lấy hai con cá. Đúng.
Nào cuống.
Ở trong này.
Có một điều ngạc nhiên.
Đó là trong lúc lễ cúng đang diễn ra.
Thì trời bắt đầu đổ mưa.
Không biết là do tình cờ.
Hay sự linh thiêng mà buổi lễ mang lại.
Nhưng ít nhiều.
Nó góp phần mang đến niềm tin sâu sắc hơn.
Về một năm mưa thuận gió hòa.
Sau lễ cúng.
Những quả trứng nhuộm màu.
Mang hình tượng trứng rồng.
Sẽ được ném vào trong mó nước.
Đồng thời, trưởng bản cũng là người.
Thay mặt dân làng thả cá vào mò nước.
Cầu may mắn.
Và với mong ước một năm.
Mưa thuận gió hòa.
Xua đi những nhọc nhằn trong năm cũ.
Người ta còn té nước vào nhau.
Để đem lại niềm vui, hạnh phúc cho mọi người.
để đem lại niềm vui hạnh phúc cho mọi người
Người đại diện sẽ xuống lấy nước.
Đem về dùng cho lễ cúng.
Trong lễ cầu mưa ngày hôm sau.
trong lễ cầu mưa ngày hôm sau

Khi mặt trời ló dạng bắt đầu một ngày mới.
Cũng là lúc những người dân của bản.

đã tất bật chuẩn bị cho lễ cầu mưa
Bị cho lễ cầu mưa.
Cây vạn vật lúc này mới được mọi người trang trí.

Trí trung tâm của buổi lễ.

Với lễ cầu mưa của các dân tộc khác thì lễ cầu mưa của người Thái có rất nhiều nét riêng biệt và độc đáo.
Trong đó, hình tượng người đàn bà quá được xem như tiêu biểu cho sự dũng cảm, đức hy sinh của người phụ nữ và cũng là người không thể thiếu trong lễ cầu mưa.
Qua buổi lễ cầu mưa, người Thái không chỉ gửi thông điệp cá nhân, cầu mong mùa màng tươi tốt, đời sống ấm no, mà còn khẳng định sự gắn kết giữa con người và thiên nhiên là những mối quan hệ không thể tách rời.

qua buổi lễ cầu mưa người thái không chỉ gửi thông điệp cá nhân cầu mưa

qua buổi lễ cầu mưa người thái không chỉ gửi thông điệp cá nhân cầu mưa